Tại khu vực đại lộ Nguyễn Tất Thành, phường 9, thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Đã xảy ra vụ tai nạn liên hoàn giữa hai xe tải biển kiểm soát 78C 04180, 78C 06630.
Với một xe ô tô con biển kiểm soát 78A 04061 và một xe gắn máy.
Vụ tai nạn khiến một người bị thương và gây thiệt hại nhiều về tài sản.
Cơ quan chức năng đã khám nghiệm hiện trường và điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.